Trực tiếp các giao dịch ngay lập tức. Hệ thống sẽ sử dụng các dữ liệu này để tự động rà soát, đối chiếu tất cả thông tin được gửi từ trạm thu phí để bảo đảm các giao dịch là hợp lệ, đồng thời phát hiện các trường hợp gian lận mức phí do thay đổi biển số loại xe.
Điều đặc biệt, dự án thu phí tự động không dừng không hề làm tăng phí dự án cho các nhà đầu tư.
Thậm chí còn góp phần giảm chi phí do không cần in vé giấy và tinh giảm lượng công nhân.
Chúng tôi sẽ được lắp đặt tại mỗi trạm hai làn thu phí tự động trên tổng số 28 trạm thu phí.
Và tôi hy vọng rằng là với 28 trạm thu phí trên quốc lộ 1 và quốc lộ 14.
Thì người dân phần nào sẽ được cảm thấy hài lòng và cảm thấy những tiện ích ban đầu của dịch vụ thu phí tự động.
Sau khi lắp đặt tại 28 trạm đó thì chúng tôi sẽ tiếp tục mở rộng ra các làn tiếp theo.
Và đến hết 2018 thì tất cả các làn tại các 28 trạm thu phí này sẽ được là tự động, cung cấp dịch vụ thu phí tự động. Trước đòi hỏi phải minh bạch hóa thông tin liên quan đến hoạt động thu phí của các dự án BOT giao thông, cuối năm 2015, Thủ tướng Chính phủ đã chấp thuận triển khai áp dụng công nghệ thu phí không dừng trên quốc lộ 1 và quốc lộ 14. Sau 2 năm triển khai, đến nay dự án thu phí không dừng.
Vậy tại sao việc áp dụng công nghệ hiện đại thuận tiện cho người dân và doanh nghiệp?
Cũng như công tác quản lý của nhà nước về thu phí lại không được các nhà đầu tư BOT mặn mà.
Gần một tháng qua, tại trạm thu phí BOT Bến Thủy, công ty trách nhiệm hữu hạn thu phí tự động VETC.
Đã triển khai làm hồ sơ và gắn thẻ eTag lên xe ô tô cho người dân ở khu vực các huyện thuộc tỉnh Nghệ An và Hà Tĩnh.
Đây là thẻ định danh phương tiện và khi xe chạy qua trạm thu phí.
Thì hệ thống nhận diện sẽ tự động trừ tiền trong tài khoản và lái xe không phải dừng lại mua vé.
Theo người dân, họ thấy thu phí tự động như thế này rất tiện lợi.
Thế nhưng có minh bạch về tài chính hay không thì vẫn chưa thể biết.
Một số người dân người ta khi mà tiếp cận công nghệ mới thì người ta chưa hiểu thì người ta cảm thấy khó khăn.
Nhưng mà sau khi nghe tư vấn thì người ta đều rất là ok về cái dịch vụ.
Các nhà đầu tư BOT lần nữa với việc lắp đặt trạm thu phí không dừng.
Ngoài những lý do được đưa ra như hành lang pháp lý của dịch vụ.
Thu phí không dừng chưa được rõ ràng.
Bộ Giao thông Vận tải vẫn chỉ định thầu cho đơn vị cung cấp dịch vụ thu phí không dừng.
Thì việc công khai minh bạch nguồn thu phí BOT là điều mà dường như các nhà đầu tư chưa muốn hướng tới.
Họ cho rằng các trạm thu phí BOT hiện nay đã rất minh bạch rồi.
BOT của chúng ta là hết sức minh bạch. Tôi đảm bảo là minh bạch chứ không phải là không minh bạch như báo chí đã nói. Bởi vì sao? Bởi vì toàn bộ thiết bị không dừng của chúng ta bây giờ.
Nó chỉ có khác tự động không dừng là dừng để mà bán vé mà thôi.
Việc minh bạch thì là do các cơ quan nhà nước có thẩm quyền qua kiểm tra, đánh giá.
Mới biết được là ai vi phạm, mà người nào vi phạm thì chịu trách nhiệm trước pháp luật.
Chứ không thể nói về một cái việc là tất cả các cái dự án BOT bây giờ đến giai đoạn kinh doanh khai thác.
Lại chuyển cho một cái nhà đầu tư khác, cũng là một doanh nghiệp không phải cơ quan nhà nước có thẩm quyền.
thì làm sao nói định minh bạch hơn nhà đầu tư khác họ cũng là người quản lý không phải là cơ quan nhà nước có thẩm quyền
Là người quản lý, không phải là cơ quan nhà nước có thẩm quyền, cũng là doanh nghiệp như em.
Thì làm sao lại có thể nói là minh bạch hay không minh bạch ở đây? Việc mà thực hiện như bây giờ là hoàn toàn không đúng.
Không phải là chúng tôi không đồng ý, nhưng mà chúng tôi đề nghị rất là rõ, tức là đề nghị phía VETC lập bảng chào giá dịch vụ.
Và gửi cho nhà đầu tư BT để hai bên có cơ sở thương thảo.
Trong khi các nhà đầu tư rền rứ thì thực tế cho thấy rằng sau hàng loạt các trạm thu phí BOT.
Phải giảm tổng cộng tới hàng trăm năm thu phí.
Sau khi thanh tra đã đặt ra một yêu cầu phải minh bạch rõ ràng nguồn thu này, tránh thất thoát nguồn thu và thiệt thòi cho các doanh nghiệp vận tải.
Bởi vậy mà từ năm 2015 đến nay, Bộ Giao thông Vận tải đã qua 3 kỳ bộ trưởng.
Và điều đáng ngạc nhiên là cả ba bộ trưởng đều chỉ đạo phải hoàn thành việc lắp đặt, triển khai thu phí tự động này.
Thế nhưng đến nay, việc lắp đặt vẫn đang rất ì ạch.
Đó là chưa nói đến chuyện triển khai thu phí cả hệ thống và kết nối các trạm này với Tổng cục Đường bộ Việt Nam, cơ quan đầu mối quản lý các dự án BOT.
Dư luận cho rằng Bộ Giao thông Vận tải cần thiết phải minh bạch ngay từ khâu lắp đặt, triển khai thiết bị thu phí không dừng.
Bởi nếu không thì việc lắp đặt thu phí không dừng có cũng như không.

Trong khi đang có quá nhiều bất cập vướng mắc trong triển khai thu phí không dừng, thì điều mà dư luận quan tâm là liệu có thực sự minh bạch hay không khi áp dụng công nghệ này.
Bởi hệ thống thu phí không dừng vẫn chưa liên thông, thống nhất giữa các trạm thu phí cũng như kết nối với Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Dù biết công nghệ thu phí không dừng sẽ tiện lợi cho mình, thế nhưng anh Hoàng Hải Tuấn, chuyên lái xe tải Bắc Nam.
Vẫn rất phân vân khi làm thủ tục dán thẻ eTag và lập tài khoản để sử dụng dịch vụ thu phí không dừng.
Theo anh Tuấn, tuyến đường 1 từ Bắc vào Nam với hàng chục trạm thu phí mà nếu thẻ ETAP này không đồng bộ, thống nhất thì lại làm khó lái xe và sợ sẽ không minh bạch. Nói chung là tiền mới làm chứ còn mà tiền làm nhưng mà phải đồng loạt, chứ còn nếu mà làm bắt cóc bỏ dĩa chỗ trạm làm trạm bỏ thì cũng như không. Nó là minh bạch toàn thể.
Liên quan đến tiền mà dùng đến tài khoản thì nó minh bạch, thì người thu và người nộp đều minh bạch cả. Lý giải của công ty trách nhiệm hữu hạn thu phí không dừng VETC cho thấy công nghệ của họ đủ đáp ứng yêu cầu về kết nối.
Nhất là kết nối vào hệ thống giám sát của Tổng cục Đường bộ Việt Nam. Dữ liệu này sẽ được Tổng cục Đường bộ Việt Nam giám sát hàng ngày.
Tất cả cái thông tin vì nó đưa được tất cả về trong cái trung tâm dữ liệu của chúng tôi.
Chúng tôi có những cái cổng thông tin để cho Bộ Giao thông cũng như Tổng cục Đường bộ có thể theo dõi được tất cả những cái lưu lượng cũng như cái doanh thu thực tế phát sinh cho BOT.
Phía Tổng cục Đường bộ Việt Nam cũng cho rằng dù còn những vướng mắc của việc triển khai thu phí không dừng.
Nhưng đơn vị này sẽ chủ trì cùng các đơn vị liên quan để tháo gỡ.
Nhất là chốt mức phí dịch vụ ký kết giữa nhà cung cấp dịch vụ thu phí không dừng và các nhà đầu tư BOT.
Ngoài ra, Tổng cục cũng sẽ hoàn thiện hành lang pháp lý để người dân, nhà đầu tư BOT yên tâm với sự minh bạch, công khai, công bằng của hệ thống thu phí tự động.
Sẽ thực hiện hết 2018 thì sẽ phải lắp tất cả các trạm thu phí BOT.
Phải lắp thu phí không dừng để thực hiện cái công khai minh bạch cũng như là thuận lợi cho người dân trong việc đi lại.
Bộ Giao thông Vận tải cũng đang tính toán đầu tư thêm hệ thống giám sát các trạm thu phí BOT bằng công nghệ.
Trong đó, việc kết nối hệ thống thu phí không dừng là khâu quan trọng nhất để quản lý chặt chẽ các trạm thu phí này.
Bộ Giao thông Vận tải cũng yêu cầu ngay trong năm 2018 là phải hoàn thành đưa vào sử dụng thu phí không dừng ở tất cả các trạm thu phí BOT.
Trạm nào không hoàn thành thì sẽ dừng thu phí.
Trong điều kiện nguồn ngân sách còn hạn hẹp, chính phủ đang phải thắt chặt chi tiêu việc đầu tư cho các cơ sở hạ tầng.
Thì việc triển khai ứng dụng rộng rãi công nghệ thu phí không dừng được coi là một giải pháp tối ưu trong việc tạo thêm nguồn thu cho ngân sách nhà nước.
Tạo sự minh bạch trong cách thu phí tại các trạm BOT và tạo niềm tin cho người dân, những người trực tiếp đi lại hàng ngày.
Chương trình Giao thông kết nối hôm nay xin được tạm dừng tại đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Mọi thông tin quý vị quan tâm xin gửi về chuyên mục Giao thông kết nối, Phòng Kinh tế, Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Email giaothongketnối.thng@gmail.com. Xin cảm ơn và kính chào tạm biệt.